Thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh cho biết, mới đây bệnh viện đã tiếp nhận điều trị cho một bệnh nhi 5 tuổi, trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Nhập viện trong tình trạng sốt cơn, ho, nổi ban, phỏng nước giải rác toàn thân, nhiều nốt loét, mụn mủ, da vùng bụng, mạn sườn trái, lưng, đuôi phải viêm sưng nề lan rộng, bán kính 4-5 cm quanh mụn.
Theo kết quả khai thác bệnh sử, trẻ đã bị bệnh được 6 ngày trước khi vào viện.
Qua thăm khám và kết quả cận lâm sàng cần thiết, trẻ được chẩn đoán nhiễm trùng huyết, viêm tấy lan tỏa, thủy đậu bội nhiễm, giảm albumin máu nặng, hạ kali máu.
Các bác sĩ đã hội trần và tiên lượng tình trạng bệnh nhi rất nặng, cần được chăm sóc điều trị hồi sức tích cực.
Quá trình điều trị, trẻ được dùng kháng sinh liều cao, phối hợp kháng virus, phẫu thuật loại tổ chức chống hoại tử, nạo mủ, ổ áp xe, truyền albumin, hạ sốt, nước điện giải, nuôi dưỡng tĩnh mạch bán phần và chăm sóc tích cực.
Đến hiện tại, sức khỏe bệnh nhi đã ổn định, các tổn thương da tiếp tục được chăm sóc thay băng hàng ngày.
Các bác sĩ chuyên khoa khuyên cáo, thủy đậu là bệnh do virus gây ra, bệnh xảy ra quanh năm và tăng cao hơn vào từ tháng 2 đến tháng 6 hàng năm.
Bệnh có khả năng lây lan cao, lên tới 90% đối với những người chưa từng mắc bệnh hoặc chưa tiêm vaccine.
Dấu hiệu nhận biết đặc trưng của bệnh thủy đậu là phát ban, nổi mụn nước nhỏ, chứa đầy dịch, gây ngứa.
Trong vài ngày, các mụn nước sẽ vỡ ra và dỉ nước. Sau đó các mụn sẽ đóng vẩy trước khi lành lại.
Các triệu chứng thường xuất hiện từ 10 đến 21 ngày sau khi tiếp xúc với những người bị nhiễm virus.
Bệnh thủy đậu đa số lành tính, hồi phục trong khoảng 2 tuần.
Tuy nhiên, đây không chỉ là bệnh ngoài da để lại.
Mà còn có thể dẫn tới rất nhiều biến chứng nguy hiểm như viêm não, viêm phổi, nhiễm trùng huyết, sốc nhiễm trùng.
Bệnh đặc biệt nguy hiểm với bà bầu, trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ và những người có bệnh nền.
Bệnh thủy đậu là một bệnh truyền nhiễm cấp tính, lây lan trực tiếp qua hệ hô hấp như ho khan, hắt xì.
Và lây lan gián tiếp qua tiếp xúc với nước miếng, dịch tiết, chất lỏng từ mụn nước.
Virus gây bệnh bằng cách xâm nhập vào niêm mạc đường hô hấp trên, miệng, hầu họng.
Và có thể lây qua đường tiêu hóa, kết mạc mắt nhưng hiếm gặp.
Virus gây ra bệnh thủy đậu có thể lây lan cho những người xung quanh chỉ trong vòng 1 đến 2 ngày trước khi người bệnh xuất hiện mụn nước.
Thời kỳ lây bệnh thủy đậu chủ yếu là từ 1 đến 2 ngày trước khi phát ban và cho đến khi tất cả các mụn nước vỡ và đóng vẩy.
Vậy, đối tượng nào có nguy cơ bị nhiễm thủy đậu?
Bệnh thủy đậu xảy ra phổ biến ở trẻ dưới 10 tuổi, nhưng điều này không có nghĩa là người lớn không mắc phải.
Tất cả mọi lứa tuổi đều có thể mắc bệnh thủy đậu và trẻ em từ 6 tháng tuổi đến 7 tuổi là đối tượng dễ bị nhiễm virus nhất.
Riêng ở người lớn, người trên 20 tuổi thì tỷ lệ mắc bệnh thủy đậu ít hơn, chiếm khoảng 10% do đã có miễn dịch.
Những người đã mắc thủy đậu thì thường có miễn dịch bền vững suốt đời, tuy nhiên cũng có khoảng 1% bị tái nhiễm.
Một số người có thể bị thủy đậu nhiều hơn một lần trong người, nhưng trường hợp này là rất hiếm.
Với những người đã tiêm vaccine phòng thủy đậu mà vẫn mắc bệnh.
Thì các triệu chứng bệnh thường nhẹ hơn, ít mụn nước, nhẹ hoặc không sốt.
Chia sẻ bệnh thủy đậu, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Quỳnh Hương, giảng viên bộ môn nhi, Trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Thực ra bệnh thủy đậu là do virus gọi là Varicella zoster gây ra.
Thì thường thì cái virus này thì nó sẽ gây ra tình trạng vào người thì bệnh nhân.
Tại vì cái này nó ủ bệnh thì nó khá là lâu, tức là thậm chí có thể 10 đến 20 ngày trước khi bị bệnh cơ, nó đã ủ bệnh rồi.
Thế và khoảng độ nó sẽ có khả năng lây truyền trong vòng 2 ngày trước khi nổi ban.
Biểu hiện của nó vào cơ thể có thể sẽ biểu hiện từ có những trẻ thì đã tiêm phòng tốt rồi.
Chẳng hạn thì biểu hiện nó bị nhẹ, nó sốt nhẹ thôi và không thậm chí không sốt.
Nhưng có những bệnh mà nó toàn ở những trẻ mà chưa được tiêm phòng và nó bị toàn phát ấy, thì nó có thể gây sốt cao.
Như vậy nó có biểu hiện hoặc sốt nhẹ hoặc sốt cao.
Thứ hai là bé sẽ nổi ban.
Thế khi nổi ban thì nó có thể mọc ở mặt, thân, chân, vân vân.
Nó có thể trong một ngày nó đã bung ra hết rồi, nó mọc cả thậm chí là chân tóc và dưới da.
Cái dạng của nó là mụn phỏng nước.
Biến chứng của nó có thể biến chứng vào não bộ, nó gây ra viêm não do thủy đậu.
Thứ hai nó cũng có thể vào phổi, nó gây viêm phổi, thủy đậu, vân vân.
Tức là nó có biến chứng vào các tạng sâu.
Trong cái thủy đậu thì việc đầu tiên là vì bệnh nhân nó sẽ ngứa.
Chân việc đầu tiên là chúng ta sẽ làm sao để cho trẻ không được gãi.
Bởi vì khi gãi nó sẽ nhiễm trùng, nó sẽ bội nhiễm.
Thủy đậu bội nhiễm nó có thể gây nhiễm trùng huyết được.
Cho nên chúng ta phải đầu tiên là làm sao để cho trẻ không gãi, để không bong cái nốt, để không bật cái nốt đấy ra.
Thứ hai là chúng ta sẽ tắm rửa sạch sẽ, vệ sinh ngoài da cho bé thật tốt.
Thứ ba là trên các nốt bội nhiễm thì chúng ta nên bôi các cây thuốc để sát khuẩn.
Tôi lấy ví dụ xanh methylene được, ngày xưa các cụ bôi vẫn vẫn tốt.
Bây giờ có Septian nhưng ngày xưa cái xanh methylene cũng được.
Thế rồi chúng ta sẽ nếu có sốt thì chúng ta cho hạ sốt.
Thế và nếu có ngứa thì chúng ta có thể cho chống ngứa, vệ sinh quan trọng nhất.
Thế và theo dõi nếu có biến chứng thì sẽ phải đến viện ngay.
Bởi vì những trường hợp đó thì chúng ta sẽ nguy cơ phải dùng thuốc chống virus.
Tốt nhất là chúng ta tiêm phòng, cái đấy là tốt nhất luôn.
Tức là chúng ta sẽ cho trẻ tiêm phòng theo đúng lịch.
Thường cái mũi tiêm thủy đậu thường là bắt đầu từ 1 tuổi trở ra thì người ta bắt đầu tiêm.
Từ 12 tháng trở ra người ta tiêm.
Để chủ động phòng chống bệnh thủy đậu, các cha mẹ phụ huynh, các bậc phụ huynh cũng cần phải lưu ý tiêm phòng đầy đủ vaccine cho trẻ nhỏ từ đủ 12 tháng tuổi.
Đây là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất.
Cần hạn chế tiếp xúc với người bệnh để tránh lây lan.
Khi tiếp xúc phải đeo khẩu trang.
Sau khi tiếp xúc phải rửa tay bằng sập phòng, vệ sinh mũi, họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng, sử dụng các đồ chơi sinh hoạt riêng.
Chủ động vệ sinh nhà cửa, trường học và vận dụng vệ sinh hàng ngày bằng dung dịch sát khuẩn thông thường.
Khi xuất hiện các dấu hiệu bất thường nên đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Với những trường hợp mắc bệnh thủy đậu cần được cách ly và cho nghỉ học hoặc nghỉ việc làm từ 7 đến 10 ngày từ khi bắt đầu phát hiện bệnh để tránh lây lan cho người xung quanh.
Thủy đậu còn được gọi là bệnh trái rạ, là một bệnh lây truyền nhưng khá lành tính.
Bệnh lây truyền từ người này qua người khác qua cơ chế trực tiếp.
Bệnh lây truyền qua những giọt nước bắn từ đường hô hấp của người bệnh hắt hơi, sổ mũi, nói chuyện hoặc lây lan trực tiếp từ dịch tiết của người bệnh sang người lành.
Bên cạnh đó, bệnh cũng có thể lây gián tiếp qua việc dùng chung các đồ dùng, vật dụng như bàn chải đánh răng, khăn mặt mà đồ dùng vật dụng này có dịch tiết từ tổn thương hoặc các giọt bắn từ nước bọt của người bệnh.
Khi mới phát hiện bệnh sẽ có biểu hiện nổi dạng phát ban, sẩn màu đỏ có thể rất ngứa, nên nhiều cha mẹ hay nhầm lẫn với các bệnh lý thông thường khác.
Thủy đậu thường được cho là bệnh lý của thời thơ ấu bởi 90% số bệnh nhân là trẻ em trong độ tuổi đi học từ 1 đến 14 tuổi.
Ngày nay nhờ vaccine và chương trình tiêm chủng mở rộng mà tỷ lệ mắc bệnh thủy đậu ở trẻ đã giảm đáng kể.
Bệnh thủy đậu thường nặng hơn ở trẻ sơ sinh và những người suy giảm hệ thống miễn dịch. Đối với trẻ trên 1 tuổi, các triệu chứng thường nhẹ và ít biến chứng.
Thủy đậu là bệnh miễn dịch một lần, điều đó có nghĩa là nếu một người đã từng bị thủy đậu thì sẽ không tái mắc bệnh.
Tuy nhiên, virus vẫn còn tồn tại trong cơ thể người bệnh rất lâu sau đó đã khỏi bệnh. Nếu virus hoạt động trở lại, nó có thể gây ra bệnh nhiễm trùng, đó là zona thần kinh.
Triệu chứng bệnh thủy đậu ở trẻ nhỏ mà bố mẹ nên biết.
Giai đoạn trẻ mới bị nhiễm virus thủy đậu thường không có triệu chứng cho đến khoảng 2 ba tuần sau khi tiếp xúc với mầm bệnh.
Thủy đậu bao gồm có 4 giai đoạn với những biểu hiện khác nhau.
Thứ nhất, giai đoạn ủ bệnh, giai đoạn này thường kéo dài từ 10 đến 14 ngày, tức là từ lúc nhiễm virus đến khi khởi phát bệnh.
Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ không có những biểu hiện gì cụ thể nên rất khó để phát hiện.
Thứ hai, giai đoạn khởi phát. Khi mắc bệnh, ban đầu người bệnh sẽ cảm thấy cơ thể mệt mỏi, nhức đầu, đau nhức toàn thân, sốt, nổi hạch ban, sau tai, viêm họng, phát ban.
Với những nốt hồng phát ban trên da có kích thước từ 1 đến 3 mm, sau đó trong 24 giờ nó mới phát triển thành bọng nước.
Thứ ba, giai đoạn tàn phát. Giai đoạn này sẽ thấy rõ các mụn nước hình tròn, đường kính khoảng 2 mm, mọc ở toàn thân.
Người bị bệnh sẽ bị sốt, hình thành các ban đỏ.
Tuy nhiên, ở những vùng ít bị đè như vùng liên bà, vùng mạng sườn thì tổn thương ban sẽ xuất hiện nhiều hơn, vùng hai chi ít bị tổn thương hơn.
Đặc biệt là lòng bàn tay, bàn chân như hiếm khi bị tổn thương.
Việc phát ban sẽ thường kéo dài từ 2 đến 3 ngày, một số trường hợp đặc biệt sẽ có chẩm sần nhỏ màu đỏ ở thân mình và hiếm khi người bệnh sẽ nhìn thấy.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những triệu chứng của phát ban.
Sau khi phát ban với những mụn nước, các mụn nước dày sẽ có hình ảnh giống như giọt nước, giọt xương, có cuồng đỏ xung quanh, làm cho bệnh nhân cảm thấy rất ngứa.
Ở giai đoạn toàn phát bệnh, bệnh nhân có thể có những triệu chứng như viêm họng, sốt cao hoặc hạch sưng nếu như bị nhiễm trùng.
Người bệnh sẽ đau đầu nhiều hơn, chán ăn và giảm sốt với những lúc khởi phát.
Cuối cùng đó là giai đoạn hồi phục, mụn nước sẽ bị vỡ ra sau 7 đến 10 ngày, khô lại và đóng vẩy, bệnh sẽ dần khỏi, vùng da non của mụn nước sẽ có màu hồng.
Khi mụn nước xuất hiện tiến triển, mụn nước lúc ban đầu sẽ có dịch trong, sau đó là màu vàng nhạt, dần dần khô và đóng vảy tiết.
Thời gian xuất hiện vẩy sẽ kéo dài từ 4 đến 5 ngày và ngay sau đó sẽ tiến tới giai đoạn lành bệnh.
Giai đoạn lành bệnh, vảy tiết ra thường tồn tại từ 1 đến 3 tuần rồi bong đi. Khi bong sẽ để lại những rát vàng màu hồng, có thể lõm hoặc trở về làn da bình thường.
Các vùng lõm đó là do những mụn nước bị nhiễm trùng và tổn thương sâu.
Với trẻ khỏe mạnh, đa phần bệnh sẽ không nghiêm trọng. Trong trường hợp nghiêm trọng, mụn nước có thể rất dày ở toàn bộ cơ thể.
Các tổn thương có thể ở cổ họng, mắt và niêm mạc.